Theo Hiệp hội Hoa Đà Lạt, toàn tỉnh Lâm Đồng hiện có khoảng 9.000 hecta hoa.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 48 triệu đô la Mỹ một năm. Tuy nhiên, đợt dịch COVID-19 vừa qua.
Trên 80% sản lượng hoa không thể tiêu thụ, thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Để giúp doanh nghiệp và người trồng hoa vượt qua khó khăn, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng nhất trí với đề xuất.
Tạm dừng thu thuế thu nhập doanh nghiệp, giảm lãi suất cơ cấu lại nợ, khoanh nợ.
Giãn nợ cho doanh nghiệp và nông dân trồng hoa. Thời gian tới.
Lâm Đồng sẽ tái cấu trúc lại ngành hoa, đẩy mạnh quảng bá thương hiệu hoa Đà Lạt.